Chắc hẳn quý vị còn nhớ khi vừa mới đây thôi, chúng tôi đã đưa tin về vụ tai nạn thương tâm xảy ra.
Do một cô gái điều khiển xe máy liều lĩnh đi ngược chiều trên đường cao tốc.
Và thật đáng buồn khi đó không phải là trường hợp cá biệt.
Dù bị nghiêm cấm nhưng nhiều xe máy vẫn bất chấp nguy hiểm đi ngược chiều.
Là đường tiêu chuẩn cao tốc không cho phép xe mô tô, xe gắn máy được phép lưu thông.
Nhưng thực tế thì tình trạng này vẫn thường xuyên diễn ra, thậm chí nhiều xe máy còn chạy ngược chiều.
Có ít nhất 4 xe máy đã bất chấp nguy hiểm, nối đuôi nhau, đi ngược chiều trên đường cao tốc.
Khiến hàng loạt xe container, xe trọng tải lớn phải giảm tốc độ đột ngột để né tránh.
Được biết, đây là các công nhân vệ sinh môi trường của đơn vị quản lý tuyến cao tốc.
Đáng chú ý, ngoài hành vi đi ngược chiều, nhiều người còn không đội mũ bảo hiểm, xe không có gương chiếu hậu theo quy định.
Là làn đường một chiều cho phép phương tiện chạy với vận tốc cao 100 đến 120 km một giờ.
Việc các xe máy nối đuôi nhau chạy ngược chiều trên cao tốc nếu xảy ra va chạm.
Tai nạn giao thông sẽ dẫn đến hậu quả khó lường.
để xử lý hành vi đi ngược chiều trên đường cao tốc.
Đại diện Cục Cảnh sát Giao thông cũng cho biết, thông qua công tác tuần tra kiểm soát.
Lực lượng chức năng đã tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm đối với các trường hợp xe máy đi vi phạm trên đường cao tốc.
Đây là hành vi vô cùng nguy hiểm, gây mất an toàn giao thông.
Theo luật giao thông đường bộ 2008, người điều khiển xe gắn máy và xe mô tô tuyệt đối không được đi vào đường cao tốc.
Nếu vi phạm sẽ bị xử phạt rất nặng.
Cụ thể, theo nghị định quy định, người điều khiển xe mô tô gắn máy đi vào đường cao tốc.
Trừ xe phục vụ việc quản lý bảo trì đường sẽ bị xử phạt từ 2 đến 3 triệu đồng.
Và bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 3 đến 5 tháng.
Đặc biệt, nếu người điều khiển xe mô tô, xe gắn máy đi vào đường cao tốc mà gây tai nạn giao thông.
Thì sẽ bị phạt từ 4 đến 5 triệu đồng và bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 2 đến 4 tháng.
Mức xử phạt đối với hành vi điều khiển xe mô tô gắn máy đi ngược chiều trên đường cấm.
Cũng tương đương mức xử phạt đối với hành vi đi vào đường cao tốc.
Trong một số trường hợp, nếu gây hậu quả nghiêm trọng thì người điều khiển xe mô tô, xe gắn máy đi vào đường cao tốc.
Còn có thể bị xử lý hình sự.
Hy vọng với những chế tài đủ sức răng đe và những tai nạn đã để lại hậu quả đáng tiếc.
Ý thức của những người tham gia giao thông sẽ được cải thiện và hạn chế số vụ tai nạn ở mức thấp nhất có thể.